Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã khai mạc kỳ họp thứ 11 diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 12.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thảo luận và quyết nghị nhiều nội dung quan trọng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dự phiên khai mạc.
Một trong những nội dung quan trọng được cử tri thủ đô quan tâm được xem xét tại kỳ họp là việc kiện toàn các thôn tổ dân phố trên địa bàn.
Hà Nội hiện có gần 8.000 thôn tổ dân phố, dự kiến tổng số thôn tổ dân phố còn lại sau khi sáp nhập là trên 5.000, giảm hơn 2.800 đơn vị.
Theo quy định, mỗi thôn sẽ có một trưởng thôn, mỗi tổ dân phố sẽ có một tổ trưởng tổ dân phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã có văn bản báo cáo đề nghị Bộ Nội vụ bố trí phó trưởng thôn, phó tổ trưởng tổ dân phố tại tất cả các thôn tổ dân phố trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đối với thôn tổ dân phố có từ 350 hộ gia đình trở lên thì bổ sung thêm một cấp phó.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đề nghị ban soạn thảo đề án lưu ý việc Quốc hội đã đồng ý cho thành phố Hà Nội thí điểm bỏ Hội đồng nhân dân cấp phường.
Khi không còn cơ quan dân cử cấp phường thì vai trò của tổ dân phố rất quan trọng trong việc đại diện, bảo vệ quyền lợi cho người dân.